Kính thưa quý vị, ngày 14 tháng 12, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ băng nhóm tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên không gian mạng bằng hình thức cá độ bóng đá.
Băng nhóm này quy tụ nhiều đối tượng có tiền án tiền sự và đặc biệt là trang bị súng quân dụng.
Vũ khí nóng để đòi nợ kiểu xã hội đen khi mà các con bạc thiếu nợ.
Theo hồ sơ, từ tháng 8 năm 2022, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp hcm.
Phát hiện tổ chức cờ bạc dưới hình thức giao trang mạng cá độ bóng đá trên địa bàn tp hcm.
Và các tỉnh giáp ranh như Bình Dương, Long An, Tiền Giang.
Do bốn đối tượng Cao Nguyễn Thiên Hữu, sinh năm 1992, ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngô Vinh Quang, sinh năm 1991, ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh; Hồ Chí Phúc, sinh năm 1990.
Ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thị Kim Huệ, sinh năm 1982, ngụ quận 4, thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu và điều hành đường dây.
Để chuẩn bị cho mùa World Cup, Cao Nguyễn Thiên Hữu đã câu kết với các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Xin được làm đại lý lấy các trang mạng tổng, các thành trang mạng nhỏ hơn để giao cho đại lý cấp dưới.
Về trang đánh bạc, giao thẳng cho các con bạc. Hữu lôi kéo móc nối nhiều đối tượng cờ bạc có tiền án tiền sự.
Cấu kết chặt chẽ với nhau để tham gia đường dây. Để đối phó với cơ quan chức năng.
Các đối tượng liên lạc qua mạng xã hội, giao dịch qua nhiều tài khoản ngân hàng khác nhau. Số tiền thu lợi bất chính được dùng để sử dụng ma túy bay lắc, mua sắm xe ô tô hạng sang để vừa ăn chơi vừa thu hồi nợ. Không chỉ tổ chức.
Cho các con bạc mà các đối tượng cũng tự lấy các trang mạng để sát phạt cá độ bóng đá trong mùa World Cup.
Đến ngày 10 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã triển khai 8 mũi trinh sát.
Và điều tra viên tiến hành phá án bắt giữ các đối tượng trong băng nhóm này.
Qua làm việc được biết, bốn đối tượng phân vai trò nhiệm vụ rõ ràng trong đường dây.
Cụ thể, Cao Nguyễn Thiên Hữu với vai trò tổ chức điều hành đường dây.
Ngô Vinh Quang có một tiền án về tội tổ chức đánh bạc, là đối tượng mới ra tù trong băng nhóm. Vũ Bông Hồng có vai trò tổ chức đòi nợ các con bạc đòi nợ, bảo kê tranh giành địa bàn cờ bạc, trang bị súng quân.
Khí nóng để uy hiếp đe dọa đòi nợ kiểu xã hội đen khi các con bạc thiếu nợ tiền giao trang.
Hồ Chí Phúc có một tiền sự về hành vi gây rối trật tự công cộng, có vai trò là đại lý cấp dưới.
Hiện vụ việc vẫn đang được phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm tiếp tục đấu tranh mở rộng.